Trong khuôn khổ chuyến thăm Việt Nam 3 ngày, từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 1 năm 2017 của Ngoại trưởng Mỹ John Kerry.
Sáng nay, Ngoại trưởng Mỹ John Kerry đã có cuộc hội đàm với Thứ trưởng Thường trực Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn.
Tại cuộc gặp, hai bên tập trung trao đổi các biện pháp nhằm tiếp tục đà quan hệ và thúc đẩy các thỏa thuận hợp tác đã có.
Trong các vấn đề song phương, khu vực và quốc tế.
Thứ trưởng Thường trực Bùi Thanh Sơn đề nghị Hoa Kỳ sớm công nhận quy chế kinh tế thị trường.
Mở cửa hơn nữa cho hàng hóa Việt Nam, giảm thiểu các rào cản thương mại.
Tiếp tục ưu tiên hợp tác trong lĩnh vực khắc phục hậu quả chiến tranh.
Triển khai hiệu quả tuyên bố tầm nhìn chung về hợp tác quốc phòng 2015 và bản ghi nhớ về hợp tác quốc phòng năm hai nghìn mười tám.
Hai bên đã trao đổi về tình hình Biển Đông, nhấn mạnh sự cần thiết của việc tuân thủ luật pháp quốc tế.
Tiến trình ngoại giao và pháp lý trong xử lý vấn đề Biển Đông.
Ngoại trưởng John Kerry cho biết rất vui mừng được quay trở lại thăm Việt Nam.
Khẳng định quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ là hình mẫu về việc hai nước cựu thù vượt qua quá khứ để xây dựng quan hệ bạn bè đối tác.
Cho rằng với nền tảng là khuôn khổ đối tác toàn diện và các cơ chế hợp tác cụ thể, thực chất giữa hai nước trên nhiều lĩnh vực.
Quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ sẽ tiếp tục đà hợp tác toàn diện, thực chất trong thời gian tới.
Về các nội dung hợp tác, Ngoại trưởng John Kerry khẳng định Hoa Kỳ sẵn sàng hỗ trợ Việt Nam hơn nữa.
Trong đối phó với biến đổi khí hậu, đặc biệt trong việc phát triển năng lượng sạch, hạ tầng cơ sở bền vững.
Quản lý nguồn nước thông minh và tài nguyên trong hệ sinh thái, đẩy mạnh triển khai các dự án tẩy độc chất dioxin tại sân bay Đà Nẵng và Biên Hòa.
Đồng thời, Ngoại trưởng John Kerry khẳng định trường đại học Fulbright khi chính thức đi vào hoạt động sẽ góp phần phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao.
Tại Việt Nam để tham gia có hiệu quả hơn vào thị trường nhân lực toàn cầu.